Vào lúc 11 h 30 phút ngày hôm nay 6 tháng 2, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại khu vực phía sau đồi Dinh Ba, phường 4, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã thiêu dụi hoàn toàn một căn nhà và toàn bộ tài sản bên trong. Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên thì ngọn lửa bắt cháy từ nhà của bà Đặng Thị Ngọc Hoa ở đường Ngô Thì Sĩ, phường 4.
Sau đó lan sang khu rừng thông bên cạnh. Nhận được tin báo thì lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Lâm Đồng đã đến hiện trường tham gia công tác chữa cháy.
Tuy nhiên, do căn nhà có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 5 tháng 2, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra trên đường Khởi nghĩa Bắc Sơn, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Làm thiêu rụi hoàn toàn một xưởng chế biến gỗ. Vào thời điểm xảy ra vụ cháy thì trong xưởng không có người vì công nhân về quê nghỉ Tết.
Nên chưa lên nên may mắn không thiệt hại về người. Hiện vụ việc cũng đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.